Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam đã tổ chức diễn tập phòng chống lụt bão và tìm kiếm cứu nạn năm hai nghìn.
Đây là hoạt động nhằm nâng cao khả năng phòng chống lụt bão và tìm kiếm cứu nạn.
Ứng phó kịp thời khi thiên tai bão lũ xảy ra trên địa bàn tỉnh.
Cuộc diễn tập được diễn ra theo giả định cơn bão số 2 đang áp sát và chuẩn bị đổ bộ vào đất liền.
Tại khu vực thôn 3, xã Bình Giang, huyện Thăng Bình.
Nơi đây có gần 100 hộ dân sinh sống bằng nghề nông và đánh bắt thủy sản.
Do điều kiện còn khó khăn nên nhà cửa nhân dân khu vực này chưa được xây dựng kiên cố.
Sau khi nhận định tình hình, Ban chỉ đạo phòng chống lụt bão và tìm kiếm cứu nạn tỉnh.
Đã chỉ đạo các đơn vị chức năng và ngay lập tức tổ chức triển khai công tác phòng chống lụt bão, tìm kiếm cứu nạn.
Theo đó, lúc này, lực lượng dân quân cơ động, lực lượng xung kích dùng loa tay.
Thông báo hướng di chuyển, mức độ nguy hiểm của cơn bão số 2.
Đề nghị nhân dân khẩn trương di chuyển ra khỏi vùng nguy hiểm. Sau đó lực lượng chức năng tiến hành cung cấp nước uống đóng chai, mì tôm cho người dân sơ tán.
Đồng thời tổ chức phân luồng giao thông, tránh ùn tắc giao thông trên các tuyến đường chính đi qua địa bàn huyện Thăng Bình.